Liên quan đến nghi án giết người, tử thi không còn nguyên vẹn xảy ra tại khu phố Khánh Lộc.
Phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Chủ tịch của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh đã chỉ đạo công an tỉnh.
Là khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, truy tìm thủ phạm để xử lý.
Với tính chất phức tạp của vụ án, các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an đã phối hợp.
Cùng công an tỉnh Bình Dương tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Lấy lời khai những người liên quan.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh đã chỉ đạo công an tỉnh.
Khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ án, truy tìm hung thủ.
Trước đó, chiều ngày 24 tháng 5, một nhóm trẻ đi chơi trong bãi đất trống.
Tại tổ 1, khu phố Khánh Lộc, phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên.
Thì phát hiện chiếc túi bị cháy, bên trong có đôi chân người.
Công an tỉnh Bình Dương lập tức có mặt phong tỏa hiện trường.
Ngoài đôi chân bị cháy đen, công an còn tìm thấy hai cánh tay đang trong thời kỳ phân hủy.
Đặc điểm nhận dạng, trên bàn tay có gắn móng giả, nhận định nạn nhân là nữ giới.
Khoảng từ 30 đến 35 tuổi, chiều cao khoảng 1m55 đến 1m59.
Thời gian tử vong khoảng từ ngày 10 tháng 5 năm 2023 đến ngày 14 tháng 5 năm 2023.
Đề nghị cơ quan tổ chức cá nhân nếu có thông tin về thân nhân lai lịch của nạn nhân.
Có đặc điểm như trên hoặc có người thân bị mất tích có đặc điểm tương đồng.
Đề nghị liên hệ phòng cảnh.
Sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương, số điện thoại 0274 382 4087, công an địa phương nơi gần nhất.
Hoặc liên hệ đồng chí Hồ Long An, điều tra viên, số điện thoại 0368 977 776 để phối hợp giải quyết.